Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra triệt xóa hai nhóm hoạt động tín dụng đen chỉ trong một ngày, ghi nhanh của nhóm phóng viên INTV Đắk Lắk.
Do cần tiền để làm ăn, buôn bán mưu sinh nên thời gian qua, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vì tin những lời mời chào trên các tờ rơi quảng cáo nên đã sập bẫy của các nhóm tín dụng đen.

Hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã triệt xóa được hai nhóm tín dụng đen. Nhóm thứ nhất gồm 3 đối tượng Nông Hoàng Sơn, Đặng Văn Mạnh và Nguyễn Thiên Bảo, cùng chú tại xã Cư Huê, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó, Sơn đã thuê Mạnh và Bảo lên thành phố Buôn Ma Thuột cùng thuê phòng trọ ở số 122/4 Đỗ Xuân Hợp, phường Tân Lợi để hoạt động cho vay tiền.
Nhóm này lên mạng xã hội để quảng cáo và giải tờ rơi để tìm kiếm người vay. Sau khi đến kiểm tra nơi ở hoặc giữ những giấy tờ tùy thân của người vay thì các đối tượng mới cho họ vay tiền với lãi suất 365% một năm.
Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2021 đến nay, nhóm này đã cho khoảng 60 người vay với tổng số tiền hơn 800 triệu đồng và thu lợi bất chính gần 200 triệu đồng tiền lãi.
Hình thức vay là bọn cháu cho vay góp, góp theo ngày.
Một chu kỳ bọn cháu cho vay là 25 ngày ạ.
Để có khách, bọn cháu đi ngoài đường, bọn cháu để ý các cô buôn bán hay là bán quán gì đấy thì bọn cháu vào, bọn cháu đưa tận tay card visit cho khách.
Nếu mà các cô cần thì điện thoại, số điện thoại của cháu tới xác minh và làm.
Điều kiện sẽ không cao, có quán xá, công việc.
Dây của cháu tầm gần 50 người.
Nhóm thứ hai bị bắt giữ gồm Nguyễn Viết Đạt ở thành phố Hải Phòng và Nguyễn Tấn Dũng ở tỉnh Bắc Giang.
Cả hai rủ nhau vào thuê phòng trọ số 25/3 Hồ Tùng Mậu, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để hoạt động cho vay lãi nặng.
Từ đầu năm 2021 đến nay, hai đối tượng này đã cho 14 người vay với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng và thu lợi bất chính khoảng hơn 100 triệu đồng.
Cháu đi giải tờ rơi ạ, cho người ta có nhu cầu người ta điện cho cháu.
Xong cháu đến cháu nhà cửa cháu check các thứ, xong là cháu phổ biến cách vay cho.
Ví dụ 10 triệu góp 500 nghìn một ngày, góp trong vòng 25 ngày là đủ và 10% tiền phí.
Tiền góp của cháu bây giờ hiện nay khoảng 14 người.
Hàng ngày cứ đến giờ là cháu điện cho khách là cháu lấy xe máy cháu chạy đi cháu thu.
hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý hai nhóm tín dụng đen trên theo quy định của pháp luật